Cho đến thời điểm này, tổng số ca được điều trị khỏi là hơn 66.600 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 8,9 triệu liều.
Đến sáng nay có thêm gần 5.000 ca nhiễm mới.
Còn theo CDC Hà Nội thì sáng nay thủ đô đã ghi nhận thêm 31 ca dương tính.
Trong đó 18 ca tại cộng đồng và 13 ca tại khu cách ly.
Như vậy là từ 18 h ngày hôm qua cho đến 12 giờ trưa nay.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận 43 ca mắc mới, trong đó có 27 ca tại cộng đồng.